Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, gần sáng và ngày 16 tháng 1 thì miền Bắc chịu ảnh hưởng của đợt không khí lạnh cường độ mạnh.
Thời tiết miền Bắc chuyển rét với nhiệt độ cao nhất ở ngưỡng 20 độ C, giảm 10 độ so với một ngày trước.
Từ chiều tối và đêm ngày 16 tháng 1 thì nền nhiệt tiếp tục giảm sâu và xuống mức thấp nhất từ 9 đến 12 độ C ở đồng bằng, 6 đến 9 độ C ở vùng núi.
Trạng thái rét đậm rét hại diện rộng tại miền Bắc kéo dài từ đêm ngày 16 tháng 1 đến hết ngày 18 tháng 1.
Trong ngày nhiệt độ cao nhất chỉ ở vào mức 14 đến 16 độ C, kèm theo sương mù, độ ẩm cao khiến cảm giác rét buốt gia tăng.